Thưa quý vị, tiếp tục chuyến thăm chính thức Trung Quốc.
Sáng nay tại nhà khách Điếu Ngư Đài, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã hội kiến Thủ tướng Quốc vụ viện Trung Quốc Lý Khắc Cường.
Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường bày tỏ hết sức vui mừng được gặp lại Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Và nhiệt liệt chào mừng Tổng Bí thư sang thăm chính thức Trung Quốc.
Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường bày tỏ tin tưởng chuyến thăm Trung Quốc lần này của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chắc chắn sẽ góp phần thúc đẩy quan hệ đối tác, hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Phát triển lành mạnh, ổn định, bền vững trong giai đoạn mới.
Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường chúc mừng những thành tựu to lớn mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam đã đạt được.
Trong sự nghiệp đổi mới, xây dựng chủ nghĩa xã hội, khẳng định Trung Quốc hết sức coi trọng phát triển quan hệ với Việt Nam.
Nhấn mạnh hai nước có.
Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường bày tỏ tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đứng đầu là Tổng Bí thư Phú Trọng, Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam nhất định sẽ thực hiện thành công.
Nghị quyết Đại hội 13 của Đảng Cộng sản Việt Nam, các mục tiêu đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm 2045.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chúc mừng thành công của Đại hội 20 của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Và những thành tựu to lớn mà Trung Quốc đã đạt được trong thời gian qua.
Chúc Đảng, Nhà nước và nhân dân Trung Quốc thực hiện thành công nghị quyết.
Do Đại hội 20 đề ra và thực hiện thắng lợi mục tiêu phấn đấu 100 năm thứ hai.
Xây dựng Trung Quốc thành quốc gia xã hội chủ nghĩa hiện đại, giàu mạnh, dân chủ, văn minh, hài hòa, tươi đẹp.
Tổng Bí thư thông báo với Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường kết quả rất tốt đẹp của cuộc hội đàm.
Với Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Đánh giá cao Chính phủ Trung Quốc đã có nhiều đóng góp quan trọng vào củng cố, phát triển mối quan hệ hai nước.
Đề nghị với vai trò quan trọng của mình.
Chính phủ hai nước cần chỉ đạo các cơ quan bộ ngành triển khai thành công các thỏa thuận hợp tác được ký kết giữa hai bên trong chuyến thăm.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cho rằng Việt Nam và Trung Quốc là hai nước láng giềng gần gũi.
Có truyền thống hữu nghị lâu đời, có nhiều điểm tương đồng về chế độ chính trị và con đường phát triển.
Hai đảng, hai nước và nhân dân hai nước đã dành cho nhau sự ủng hộ, giúp đỡ quý báu.
Trong quá trình đấu tranh giành độc lập dân tộc trước đây và sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội ngày nay.
Việt Nam hết sức coi trọng và luôn ưu tiên hàng đầu phát triển quan hệ với Trung Quốc.
Trước sau như một, kiên trì chính sách một Trung Quốc.
Tại cuộc hội kiến, hai bên nhất trí trong giai đoạn phát triển mới của hai đảng, hai nước và bối cảnh quốc tế hiện nay.
Cần tăng cường hợp tác trên tất cả các lĩnh vực, duy trì thường xuyên trao đổi tiếp xúc cấp cao.
Tăng cường tin cậy chính trị, phục hồi phát triển, đẩy mạnh hợp tác về thương mại, đầu tư.
Tạo nền tảng vật chất, động lực cho sự phát triển của quan hệ hai nước.
Phối hợp đưa kim ngạch thương mại song phương tăng trưởng ổn định, bền vững.
Tăng cường hợp tác trong việc bảo đảm duy trì ổn định chuỗi cung ứng.
Phối hợp và tận dụng tốt các hiệp định thương mại tự do, tăng cường kết nối chiến lược phát triển.
Góp phần phục hồi và phát triển kinh tế sau đại dịch covid mười chín.
Hai bên nhất trí tăng cường phối hợp tại các diễn đàn đa phương, khu vực, quốc tế.
Cùng nhau nỗ lực duy trì hòa bình, ổn.
Định ở khu vực.